Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, xuất hiện tại lễ tang của cố ca sĩ Phi Nhung.
Hình ảnh vợ chồng con gái Phi Nhung cùng hai con trai tại lễ tang.
Trong đó có người cháu cố ca sĩ chưa kịp gặp mặt, khiến nhiều người quặn thắt.
Đúng 11 giờ ngày 12 tháng 10 giờ địa phương.
Tang lễ của Phi Nhung đã được bắt đầu tại chùa Huệ Quang.
Thuộc thành phố Santa Ana, bang California, Mỹ.
Với sự có mặt của toàn bộ người thân cũng như bạn bè, đồng nghiệp thân thiết với cố ca sĩ.
Trên trang cá nhân mới đây, một người bạn thân trong nghề của Phi Nhung.
Đã đăng tải hình ảnh có mặt tại tang lễ cố ca sĩ.
Anh cũng đăng tải hình ảnh chụp của cả gia đình con gái Phi Nhung.
Trong hình, Wendy Phạm, con gái Phi Nhung xuất hiện bên cạnh chồng cùng hai cậu con trai kháu khỉnh.
Cả gia đình bốn người đứng ngay phía sau hũ tro cốt của cố ca sĩ Phi Nhung.
Người này chia sẻ.
Sau hôm nay, chú Bình không phải trang điểm làm tóc cho mẹ Phi Nhung.
Mà trang điểm cho Wendy Phạm đẹp như mẹ Nhung đó nha.
Lễ cầu siêu và phát tang cho cố ca sĩ diễn ra vào lúc 11 giờ sáng ngày 12 tháng 10.
Tức 1 giờ sáng ngày 13 tháng 10 tại Việt Nam.
Tiếp đó, bạn bè, đồng nghiệp và người hâm mộ ở Mỹ có thể đến viếng cố ca sĩ.
Vào lúc 13 h đến 19 h 30 phút, tức 3 h đến 9 h 30 phút sáng tại Việt Nam.
Nghi thức tưởng.
Niệm và đốt nến được cử hành lúc 10 giờ sáng tại Việt Nam.
Sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung để lại bao niềm thương tiếc trong giới văn nghệ sĩ.
và những khán giả mến mộ tiếng hát Phải lòng con gái Bến Tre.
Tại lễ tang, bạn bè đồng nghiệp đã đến tiễn đưa và có những chia sẻ xúc động về cố ca sĩ.
Theo cáo phó, lễ cầu siêu và phát tang được tổ chức vào lúc 11 giờ sáng ngày 12 tháng 10.
Tức 1 giờ, lễ thăm viếng vào lúc 13 h đến 19 h 30 phút.
Từ 3 giờ đến 9 giờ 30 phút sáng tại Việt Nam.
Nghi thức tưởng niệm và đốt nến được cử hành lúc 8 giờ, tức 10 giờ sáng tại Việt Nam.
Đông đảo bạn bè đồng nghiệp thân thiết đã tới thăm viếng.
Chia sẻ những câu chuyện cảm động về cố ca sĩ Phi Nhung.
Có mặt tại lễ viếng, ca sĩ Hồng Ngọc không kìm được nước mắt.
Cô vẫn không tin vào sự thật dù đã hơn 10 ngày trôi qua.
Nữ ca sĩ chia sẻ trong nghẹn ngào.
Sự yêu thương này em sẽ nhớ mãi. Chị T.
Phi Nhung, nhưng chị Phi thường lắm.
Chị đã làm quá nhiều điều ở trần gian này rồi.
Chị hãy thả lỏng và về trời nhé.
Được biết, nữ ca sĩ vừa đáp chuyến bay từ Texas qua.
Để kịp tiễn đưa đàn chị trong chặng đường cuối.
Nữ ca sĩ Nguyễn Hồng Nhung cho hay.
Ca sĩ Phi Nhung là một người rất mộc mạc.
Lúc nào cũng hy sinh vì con cái.
Con mình thì mình phải thương.
Nhưng thương con người khác.
Và thương những đứa bé không có cha mẹ.
Thì không phải ai cũng làm được.
Cô nói trong nước mắt.
Bây giờ thì chị đã làm xong.
Những việc ở trần gian rồi.
Nguyễn Hồng Nhung nói lời đưa tiễn cuối cùng.
Có mặt tại lễ viếng.
NTK Kelvin Hiệp.
Chia sẻ kỷ niệm vui từng có với Phi Nhung.
Đồng thời tiết lộ.
Khi biết tin Phi Nhung mắc Covid-19.
Anh đã ăn chay 2 tuần.
Để cầu nguyện cho cô khỏi bệnh.
Nghe tin giọng ca bom điên điển không qua khỏi.
Anh tiếp tục ăn chay 2 tuần.
Với hy vọng thi hài Phi Nhung.
Được về Mỹ.
Nhưng cũng không thành.
Hiện tại anh vẫn đang ăn chay.
Để cầu cho vong linh cố ca sĩ.
Được siêu thoát.
Ntk chia sẻ thêm.
Toàn bộ áo dài trong tang lễ.
Kể cả áo dài đen Wendy Phạm đang mặc.
Đều được anh thức đêm để may kịp cho đám tang.
Anh thậm chí đã may sẵn áo dài.
Cho cố ca sĩ Phi Nhung.
Nhưng đến thi hài của cô.
Cũng không về được.
Tại tang lễ Tracy Phương Trinh.
Không nén được sự nghẹn ngào.
Nước mắt ngắn dài khi nhắc về cố ca sĩ.
Và nói những lời sau cuối.
Tracy Phương Trinh rơi nước mắt kể lại.
Có lần Phi Nhung hỏi tôi.
Sau đi đâu chị cũng giới thiệu.
Với mọi người, em là em nuôi.
Sao không nói em là em ruột chị?
Lúc đó tôi mới 23 tuổi.
Còn non nớt nên nói lại là.
Nếu chị nói em là em ruột.
Thì người ta nghĩ mẹ chị.
Hai ba đời con.
Người ta sẽ nghĩ sai về mẹ chị.
Nên chị không thể làm được.
Đó là điều tôi tan nát hối hận.
Vì không thể thực hiện cho Phi Nhung.
Và hôm nay, tại nơi đây.
Cho tôi giới thiệu lại với mọi người.
Phi Nhung là em ruột của con.
Trizzie gửi lời hứa sẽ yêu thương.
Và bảo bọc Wendy.
Đồng thời sẽ thực hiện những tâm nguyện.
Còn dang dở của Phi Nhung.
Để cô em gái có thể yên lòng nhắm mắt.
Nghệ sĩ Việt Hương không kìm được nước mắt.
Bật khóc nức nở khi nhắc nhớ.
Về giọng ca bông điên điển.
Nữ nghệ sĩ bộc bạch.
Quý vị có biết sao giờ này Hương mới xuất hiện không?
Tại Hương Sáng Gồng.
Hương gồng để không khóc.
Tới đây nhìn thấy đồng nghiệp.
Tất cả quý vị khán giả yêu mến Phi Nhung.
Hương lại khóc.
Hương muốn Wendy đứng kế.
Vì cả hành trình hai cô cháu.
Và nhận tin nhắn trong một tháng.
Khi Nhung vào Chợ Rẫy.
giờ 18 phút mỗi ngày sáng tối.
Lúc đó là 4 giờ sáng của Wendy.
Mỗi ngày hai buổi.
Việt Hương được ekip thông báo.
Khi thì tiếng Việt Hương hiểu ngay.
Nhưng có từ chuyên môn trong y khoa bằng tiếng Anh.
Anh Phương sẽ là người nói với Wendy.
Để hiểu vấn đề của Phi Nhung.
Lúc Nhung vô Chợ Rẫy.
Mỗi một ngày Việt Hương sợ.
Vì mình phải nghe hai lần.
6 giờ sáng nghe một lần, 6 giờ chiều.
Bên cạnh đó có những tin tức khác nữa.
Thì phải kêu Wendy dậy.
Và nói với Wendy, con có đồng ý không?
Việt Hương nghĩ mình có giọng nói.
Rất đặc biệt và giọng nói.
Để đi kiếm tiền và đem niềm vui.
Đến cho mọi người.
Giờ cái câu tôi đồng ý nó nặng nề với Việt Hương.
Cho nên, đối với Việt Hương.
Gánh nặng đó vô cùng.
Hôm nay về đến tay Hương vẫn lạnh.
Gặp Wendy, Hương mừng.
Lắm nên mới vỡ òa.
Trao lại tro cốt cuối cùng của Phi Nhung.
Cũng là cả một hành trình.
Nữ nghệ sĩ hài gửi lời cảm ơn.
Đến tất cả mọi người.
Trước tiên, Việt Hương xin chân thành cảm ơn.
Toàn bộ các anh chị đã giúp đỡ cho Việt Hương.
Hoàn thành nhiệm vụ của gia đình.
Là Wendy Châu.
Thứ hai, Việt Hương xin cảm ơn toàn bộ.
Bác sĩ, ekip, nhân viên tại Chợ Rẫy.
Đã giúp gia đình Phi Nhung.
Thứ ba, Hương xin thay mặt Phi Nhung.
Cảm ơn toàn bộ fans của Phi Nhung.
Khán giả Phi Nhung tuyệt vời vô cùng.
Trong cả hành trình, Hưng không dám.
Đăng gì cả vì Hưng sợ.
Đăng gì đó không đúng.
Tất cả các khán giả lớn tuổi, vai ngoại.
Vai má khi nhắn cho Việt Hương.
Đều hỏi Phi Nhung sao rồi.
Tất cả thông tin Việt Hương.
Phải bảo mật trong lúc nằm bệnh viện.
Bà xã nhạc sĩ Hoài Phương.
Nước mắt tuôn trào nhắn nhủ.
Con gái ca sĩ Phi Nhung.
Cô xin lỗi con, cô không thể làm.
Tốt nhất có thể, nhưng cô đã.
Đem được Phi Nhung về đây.
Hương không dám trả lời trên truyền thông.
Bất cứ thông tin gì.
Nhưng Hương biết mọi người yêu mến Phi Nhung.
Dữ lắm. Hương đã cố gắng.
Lắm nhưng không được giỏi.
Nữ nghệ sĩ nói thêm hôm 22 tháng.
Tám, theo dự định Phi Nhung về Mỹ.
Để tham gia biểu diễn trong chương trình.
Ca nhạc, nhưng Phi Nhung từ chối.
Vì sợ đi về sẽ ngắt.
Quãng thời gian làm từ thiện.
Phi Nhung nói với tôi sẽ ở lại với bà.
Nhưng không ngờ Phi Nhung lại.
Ở lại luôn. Hường vẫn đem.
Phi Nhung qua đây được nhưng không thể.
Đem toàn diện Phi Nhung.
Việt Hương lần nữa sụt sùi nước mắt.
Khi nhớ về món ăn Phi Nhung muốn.
Ăn trong những ngày gần đất xa trời.
Ngày 7 tháng 9.
Phi Nhung đặt máy ECMO.
Ngày 6 tháng 9, Phi Nhung tỉnh.
Và viết vào tờ giấy nói muốn ăn.
Một món mà Việt Hương khóc quá trời.
Đó là Phi Nhung muốn ăn.
Khoai Lang, một ngôi sao hạng A.
Rất nổi tiếng mà Hưng cứ nghĩ.
Bác sĩ ơi, Phi Nhung ăn cái gì?
Hương sẽ nấu đem vô. Bác sĩ nói.
Đâu có ăn được đâu, nhưng Phi Nhung không.
Ăn món đó, Phi Nhung muốn ăn khoai lang.
Vào ngày 6 tháng 9.
Có lẽ cảm xúc này Việt Hương xin.
Dành lại và tâm sự với Wendy.
Và quý vị sau. Việt Hương xin.
Cúi đầu cảm ơn toàn bộ quý vị.
Khán giả và quý fans từ trong.
Và ngoài nước, thay mặt cố nghệ sĩ.
Phi Nhung, Việt Hương xin chân thành.
Cảm ơn rất là nhiều.
Thưa quý vị, sau hơn 10 ngày yên nghỉ.
Tro cốt ca sĩ đã được hỏa táng.
Và mang về Mỹ để đoàn tụ với con gái.
Và được đông đảo bạn bè, đồng nghiệp.
Những người thương yêu tiễn đưa.
Sự ra đi của cô khiến không chỉ người thân.
mà còn khiến đông đảo người hâm mộ trên cả nước.
Xót thương, đau buồn. Xin được cầu chúc.
Cho Phi Nhung ra đi thật thanh thản và nhẹ nhàng.
Tạm biệt cố ca sĩ.